Nhân dịp Tết Trung thu năm 2020, ngày 28 tháng 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có thư gửi tới các cháu thiếu niên nhi đồng Việt Nam ở trong nước.
Các cháu trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài và các cháu người nước ngoài ở Việt Nam.
Sau đây, truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn bức thư.
Các cháu thiếu niên nhi đồng yêu quý, nhân dịp Tết Trung thu năm 2020, bác thân ái gửi đến các cháu thiếu niên nhi đồng ở trong nước.
Các cháu trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài và các cháu người nước ngoài ở Việt Nam những tình cảm yêu quý và thân thương nhất.
Trung thu năm nay, bác rất vui và khen ngợi các cháu.
Năm học vừa qua, mặc dù đại dịch COVID-19 ảnh hưởng trực tiếp đến việc học tập, sinh hoạt và đời sống của các cháu.
Nhưng các cháu đã luôn cố gắng, chăm ngoan, tích cực, không quản ngại khó khăn cùng với gia đình và nhà trường.
Có các hình thức tổ chức học tập mới phù hợp, vừa chống dịch hiệu quả, an toàn, vừa đạt kết quả học tập tốt.
Nhiều cháu đã vươn lên đạt thành tích cao trong các kỳ thi quốc gia và quốc tế.
Mỗi việc làm tốt của các cháu là niềm vui, niềm tự hào của gia đình, nhà trường và toàn xã hội.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn dành sự quan tâm đặc biệt cho sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Và luôn đặt niềm tin yêu sâu sắc vào các cháu, thế hệ tương lai của nước nhà.
Bác mong các cháu trong năm học mới sẽ tiếp tục kế tục truyền thống hiếu học.
Thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy, nuôi dưỡng hoài bão, thắp sáng ước mơ, không ngừng rèn luyện.
Tu dưỡng đạo đức, đoàn kết giúp đỡ nhau trong học tập và làm nhiều việc tốt.
Trở thành con ngoan trò giỏi, phát triển toàn diện để sau này tiếp nối cha anh.
Xây dựng đất nước ta giàu đẹp, văn minh, sánh vai cùng các cường quốc Nam Châu như sinh thời.
Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.
Trung thu là Tết cổ truyền, văn hóa tốt đẹp, Tết vui chơi đặc biệt của các cháu.
Bác chúc các cháu đón Tết Trung thu thật vui vẻ, an toàn, bổ ích. Thân ái.